Tin quốc tế, Hàn Quốc và Mỹ ngày hôm nay đã tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật lớn nhất từ trước đến nay.
Ở thành phố biên giới Đông Bắc Pocheon nhân 70 năm ngày hai nước thiết lập đồng minh.
Nhằm thúc đẩy nỗ lực tăng cường khả năng răn đe trước các mối đe dọa quân sự gia tăng từ phía Triều Tiên.
Cuộc tập trận được kỳ vọng là màn phô diễn hỏa lực đáng gờm của đồng minh.
Thể hiện qua các hệ thống vũ khí chủ lực của họ như máy bay chiến đấu tránh radar F-35A.
Trực thăng tấn công AH-64 Apache, xe tăng chiến đấu K2 và hệ thống phóng tên lửa đa năng.
Mỹ có thể triển khai máy bay tấn công A-10 và máy bay chiến đấu F-16.
Các nhà quan sát cho rằng hành động này có thể chọc giận Bình Nhưỡng.
Trước đó, Triều Tiên cảnh báo các cuộc tập trận tương tự đẩy bán đảo Triều Tiên đến giai đoạn nguy cấp hơn.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, Bình Nhưỡng sẽ theo dõi chặt chẽ mọi động thái quân sự.
Đe dọa đến môi trường an ninh của bán đảo Triều Tiên và khu vực.